Tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, tính đến ngày 15 tháng 10, có 27 sở giao thông vận tải đã báo cáo.
Và được Ủy ban nhân dân địa phương chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Các tỉnh chấp thuận phương án tái khởi động tuyến vận tải khách liên tỉnh với 247 tuyến đăng ký.
Chạy thực tế là 128 tuyến, số chuyến xe đăng ký là 316 chuyến một ngày.
Thực tế hoạt động là 66 chuyến một ngày với 65 xe hoạt động một ngày.
Tổng số khách đã được vận chuyển là 203 khách.
Đáng chú ý, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Sở Giao thông Vận tải đã có văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.